Năm qua, huyện Mộc Châu đã cùng các tổ chức thành viên từ huyện đến cơ sở tích cực vận động các tầng lớp nhân dân, các nhà hảo tâm ủng hộ giúp đỡ người nghèo bằng cả vật chất lẫn tinh thần.
Sau 16 năm thực hiện, huyện Mộc Châu đã xây dựng được 1.135 nhà đại đoàn kết với tổng số giá trị trên 41 tỷ đồng cho các hộ nghèo, thể hiện tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái, giúp các hộ nghèo vươn lên trong cuộc sống. Mộc Châu là nơi tập trung nhiều đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống. Ngoài hai khu thị trấn khá sầm uất, còn.
Ủy ban Nhân dân huyện Mộc Châu đã cùng các tổ chức thành viên từ huyện đến cơ sở tích cực vận động các tầng lớp nhân dân, các cơ quan, doanh nghiệp, các nhà hảo tâm ủng hộ, hỗ trợ xây nhà mới, giúp đỡ người nghèo.
Trong đó gia đình ông Lường Văn Sáng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của tiểu khu Bản Mòn, thị trấn Mộc Châu.
Sau gần 4 tháng khẩn trương thi công, ngôi nhà xây cấp 4 đã hoàn thiện và được bàn giao cho gia đình.
Vào tháng 7 năm 2017. Thực hiện cuộc vận động xây dựng nhà đại đoàn kết do Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động.
Riêng trong năm 2017, huyện ủy, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, huyện Mộc Châu đã tích cực vận động cán bộ, nhân dân và các nhà hảo tâm trên địa bàn đóng góp tiền của, công sức để xây dựng trên 147 nhà đại đoàn kết cho các hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Trong quá trình triển khai xóa nhà tạm dột nát cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo thì trên địa bàn thị trấn có nhà ông Lương Văn Sáng là hộ cực kỳ khó khăn, bố là người tàn tật, con thì bị mù và thiểu năng trí tuệ, thì hàng tháng cũng được hỗ trợ tiền trợ cấp khó khăn của thương binh xã hội.
Nhà nước có chủ trương xóa nhà tạm trên địa bàn thị trấn thì có hộ nhà ông Lương Văn Sáng nó được đủ tiêu chí để được hỗ trợ nhà.
Mặt trận Tổ quốc thị trấn đã triển khai tuyên truyền vận động các nhà hảo tâm, các doanh nghiệp đóng trên địa bàn để chung tay góp sức làm nên ngôi nhà đoàn kết trong đường Văn Sáng.
Bản thân tôi thì trước là ở nhà vách nứa linh tinh nó cũng không được bảo đảm cuộc sống gia đình, khó khăn bộn bề lắm.
Bây giờ thì nước quan tâm làm được cái nhà cho gia đình chúng tôi, có nhà mới lên thì gia đình chúng tôi cũng rất là hạnh phúc.
Trong những năm qua.
Cuộc vận động nhà đại đoàn kết tại Mộc Châu luôn được cấp ủy chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các tổ chức thành viên từ huyện đến cơ sở tham gia tích cực, góp phần tích cực vào thực hiện chương trình xóa đói giảm nghèo của huyện.
Trong 2 năm 2016-2017, với sự chỉ đạo quyết liệt của Thường trực Ban Thường vụ Huyện ủy và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị từ huyện đến cơ sở.
Trong đó, Ban Mặt trận Tổ quốc huyện được cấp ủy.

Tham gia ủng hộ xây dựng quỹ với số tiền là trên 4 tỷ 500 triệu đồng. Thực hiện cái lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam về làm nhà đại đoàn kết cho người nghèo.
Và các cấp các ngành của tiểu khu quan tâm tạo điều kiện giúp đỡ, sau đó là được các cấp các ngành của thị trấn, các mối.